Tại Nghệ An, hai vụ làm giả giấy tờ hóa đơn giá trị gia tăng và mua bán, vận chuyển, tàng trữ cát không rõ nguồn gốc nhằm trốn thuế, thu lợi bất chính vừa bị lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh phát hiện bắt giữ, thu giữ hàng nghìn mét khối cát và nhiều giấy tờ tài liệu liên quan khác.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Môi trường phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông, đồn biên phòng cửa khẩu Bến Thủy Cửa Lò tiến hành kiểm tra chiếc thuyền có số hiệu ND 2428 đang vận chuyển 728 mét khối cát có dấu hiệu nghi vấn sử dụng hóa đơn giá trị gia tăng giả để hợp thức hóa nguồn gốc số cát trên tại khu vực sông Lam thuộc khối 13, phường Bến Thủy, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hai hóa đơn giá trị gia tăng được làm giả.
Nhằm hợp thức hóa số cát trên. Theo lời khai của chủ thuyền, số cát nói trên được vận chuyển thuê cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và đầu tư Thành Đạt, có địa chỉ tại cảng Bến Thủy, thành phố Vinh, do ông Lê Viết Thanh, sinh năm 1974, trú tại phường Trường Thi, thành phố Vinh làm giám đốc.
Quá trình điều tra xác định, từ đầu năm 2022 đến nay, Lê Viết Thanh đã thuê Nguyễn Quốc Khánh làm hóa đơn giá trị gia tăng giả trên 15 lần, sau đó trả công cho Nguyễn Quốc Khánh mỗi tháng số tiền từ 500.000 đồng đến 700.000 đồng.
Cùng thời điểm đó, tại khu vực cảng Bến Thủy, thành phố Vinh, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra thuyền HP 4480 đang bốc cát lên thuyền với số lượng là 1.100.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ thuyền không xuất trình được giấy tờ về nguồn gốc của số cát nói trên. Hiện những vụ việc này đang được lực lượng chức năng tiến hành điều tra và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
trong hai ngày liên tiếp lực lượng lên ngành chống bô lậu tỉnh an giang đã phát hiện bắt quả tang hai vụ vận chuyển và bắt quả tăng
Liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang đã phát hiện bắt quả tang hai vụ vận chuyển và tàng trữ thuốc lá lậu trên địa bàn hai huyện biên giới Tịnh Biên và Tri Tôn.
Vào trưa ngày 16 tháng 6, qua tin báo của quần chúng nhân dân, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh phối hợp cùng lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra kho bán nước đá của bà Huỳnh Thị Phương.
Sinh năm 1973, thuộc ấp Tây Hưng, xã Nhơn Hưng, huyện Tịnh Biên, phát hiện bắt quả tang bà Phương có cất giấu 550 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, nhãn hiệu Hero, Z và Bayon.
Trước đó vào trưa ngày 15 tháng 6, tại khu vực thuộc khóm Thanh Lương, thị trấn Ba Trúc, huyện Tri Tôn, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh bắt quả tang Nguyễn Thành Được, sinh năm 1900.
Trú tại thị trấn Ba Trúc sử dụng xe mô tô vận chuyển 350 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.